Thời gian gần đây, dọc biển khu vực thuộc các xã Tam Quang, Tam Nghĩa, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Đã xuất hiện một lượng lớn dầu vón cục và hàng trăm vỏ chai có in nhãn mác nước ngoài trôi giạt vào bờ.
Khiến người dân lo ngại ảnh hưởng đến môi trường và hoạt động kinh doanh.
Trước tình hình đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã chỉ đạo Sở Tài nguyên và Môi trường.
Ủy ban nhân dân huyện Núi Thành và Công ty Cổ phần Môi trường Đô thị Quảng Nam tổ chức ra quân thu gom.
Xử lý nhanh lượng dầu vón cục trôi giạt vào bờ biển tại địa bàn Núi Thành.
Dầu vón cục xuất hiện trên bãi biển thuộc khu vực biển Dạng từ quán Cây Bàng, thôn Thanh Long, xã Tam Quang.
Đến khu resort Chu Lai, xã Tam Nghĩa với chiều dài khoảng 7 km.
Số dầu vón cục có màu nâu đen, kích thước khoảng từ 0,5 đến 10 cm, xuất hiện rải rác dọc theo bờ biển.
Theo người dân địa phương, những vật trên bị sóng cuốn vào từ dịp trước Tết.
và đến nay vẫn đang tiếp diễn làm ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Và ảnh hưởng đến các dịch vụ du lịch kinh doanh tại đây.
Từ chiều ngày 14 tháng 2, Công ty Cổ phần Môi trường Đô thị Quảng Nam đã huy động hàng chục công nhân.
Cùng với chính quyền và người dân địa phương tập trung ra quân thu.
Gom dầu vón cục vào bao tải, đưa lên xe chuyên dụng trở về lò đất tại Tam Xuân 2.
để xử lý nhằm tránh để thời tiết nắng nóng làm dầu tan chảy thấm vào trong cát gây ô nhiễm môi trường.
Nhận được cái công văn chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Chúng tôi đã phối hợp với phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Núi Thành.
Tổ chức kiểm tra thực tế hiện trạng.
Sau đó chúng tôi đã lập tức là huy động cái lực lượng phương tiện chuyên dùng và lực lượng lao động.
Tổ chức công tác thu gom.
Vận chuyển xử lý cái dầu vón cục và các chất thải khác trên bờ biển.
Đây là lần đầu tiên có cái gò ván cục trên bờ biển.
Vào thì nó ở là chất thải nguy hại.
Do vậy chúng tôi cũng phải có cái phối hợp với công ty môi trường đô thị Quảng Nam.
Để thu gom cái dầu vón cục này.
Sự cố tràn dầu thì vừa rồi cũng có cái gọi là diễn tập.
Nhưng mà đó là những diễn tập sự cố tràn dầu trên mặt nước biển.
Còn cái này thì là giàu vốn cục.
Ở trên bờ biển thì nó cũng có khác.
Nhưng mà nó cũng là sau cái diễn tập đó thì nó cũng có được cái kinh nghiệm nhất định.
Theo khảo sát của các cơ quan chức năng.
Tại khu vực bờ biển huyện Núi Thành hiện có khoảng 200 tấn dầu vón cục và rác thải các loại.
Nên thời gian thu gom, xử lý các loại rác thải này phải mất từ 7 đến 10 ngày mới hoàn thành.